Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, số đơn vị đã nộp hồ sơ được phê duyệt tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 là hơn 1.500 đơn vị, tương ứng với hơn 130.000 lao động và số tiền ước tính khoảng 475 tỷ đồng.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vẫn tăng 96.800 người so với năm ngoái, đạt gần 671.000 người.
Để hỗ trợ doanh nghiệp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chỉ đạo các đơn vị tạm dừng thực hiện thanh tra.
Thường xuyên kiểm tra thường xuyên trong thời gian diễn ra dịch COVID-19, kịp thời giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo phản ánh của người dân.
Về chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.